chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chế độ chính sách đối với đối tượng tham gia chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, làm nhiệm vụ quốc tế ở Campuchia, giúp bạn Lào sau ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã phục viên xuất ngũ thôi việc.
Quyết định hưởng trợ cấp theo quyết định số 62 thì ông được đổi mã quyền lợi ghi trên thẻ bảo hiểm y tế theo mã quyền lợi của đối tượng cựu chiến binh có ký hiệu là HC2, được Quỹ Bảo hiểm y tế thanh toán 100% chi phí khám bệnh chữa bệnh thuộc phạm vi được hưởng bảo hiểm y tế.
Nghị ông liên hệ với cơ quan bảo hiểm xã hội nơi cấp thẻ để được hướng dẫn và giải quyết theo quy định.
Ông Phạm Minh Thắng, đại diện công ty Patra Việt Nam hỏi về việc công ty của ông có cho thuê một đội xe chỉ di chuyển trong phạm vi nhà máy đó. Vậy đội xe này liệu có được miễn phí sử dụng đường bộ hay không?
Về vấn đề này, Bộ Tài chính trả lời như sau.
Khoản 2 điều 2 thông tư số 293 năm 2016 của Bộ Tài chính quy định mức thu, chế độ thu.
Miễn quản lý và sử dụng phí sử dụng đường bộ quy định xe ô tô không chịu phí sử dụng đường bộ trong trường hợp xe không tham gia giao thông, không sử dụng đường thuộc hệ thống giao thông đường bộ.
Chỉ sử dụng trong phạm vi đất thuộc quản lý của doanh nghiệp, hợp tác xã như nhà ga, cảng, thu khai thác khoáng sản, nông lâm nghiệp và xe ô tô dùng để sát hạch của tổ chức đào tạo dạy nghề lái xe.
Căn cứ quy định nêu trên, xe ô tô của doanh nghiệp và chỉ sử dụng trong phạm vi đất của mình.
Quản lý thì thuộc diện không chịu phí đường bộ. Trường hợp xe đầu kéo của công ty trách nhiệm hữu hạn Patra Việt Nam cho công ty SDS Samsung thuê sử dụng trong phạm vi nhà máy Samsung.
Không sử dụng trong phạm vi đất thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn Pactra Việt Nam. Do đó, xe này thuộc diện chịu phí sử dụng đường bộ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Patra Việt Nam nộp phí sử dụng đường bộ cho xe theo quy định.
Đơn vị của ông Đỗ Mạnh Cường ở Lai Châu.
Làm chủ đầu tư dự án đường giao thông liên xã có tổng mức đầu tư 17 tỷ đồng, trong đó chi phí xây dựng 15 tỷ đồng.
Hợp đồng xây dựng là hợp đồng trọn gói, dự phòng cho yếu tố trượt giá và phát sinh khối lượng đã được đưa vào giá gói thầu là 2%.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, cự ly vận chuyển đất đổ thải không thể theo đúng thiết kế, dẫn đến tăng cự ly vận chuyển.
Một số vị trí sạt lở do địa chất kém dẫn đến phải hót đất sạt bổ sung kè dọ đá để chống sạt lở.
Ông Cường hỏi, trong trường hợp này chủ đầu tư được điều chỉnh phát sinh những hạng mục nào hay không được điều chỉnh?
Bộ Xây dựng trả lời vấn đề này như sau.
Hợp đồng xây dựng trọn gói chỉ được điều chỉnh theo quy định tại khoản 2 điều 36 Nghị định số 37 năm 2015 của Chính phủ.
quy định chi tiết về hợp đồng xây dựng và khoản một ba thông tư số bảy năm hai nghìn mười năm

Hướng dẫn điều chỉnh giá hợp đồng xây dựng.
Việc thanh toán, quyết toán hợp đồng xây dựng thực hiện theo nội dung hợp đồng đã ký kết giữa các bên.
Và phù hợp với quy định của pháp luật áp dụng cho hợp đồng và không trái với hồ sơ mời thầu hoặc hồ sơ yêu cầu.
Trên nguyên tắc bảo đảm quyền và nghĩa vụ của các bên.
Ông Võ Thanh Danh ở Bình Định làm việc tại công ty với mức lương 8 triệu đồng một tháng.
Ông Danh hỏi, ông muốn công ty đóng bảo hiểm xã hội theo mức lương tối thiểu vùng có được không?
Nếu được thì theo quy định nào?
Về vấn đề này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam trả lời như sau.
Theo quy định tại khoản 2 điều 89 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2013.
Thì mức lương làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội theo thang lương, bảng lương do doanh nghiệp tự xây dựng.
Phụ cấp lương là các khoản.
Tiền bù đắp các yếu tố về điều kiện lao động, tính chất phức tạp công việc.
Điều kiện sinh hoạt, mức độ thu hút lao động chưa được tính đến.
Hoặc tính chưa đầy đủ trong mức lương theo công việc hoặc chức danh của thang lương, bảng lương.
Như phụ cấp chức vụ, chức danh phụ cấp trách nhiệm, phụ cấp nặng nhọc độc hại nguy hiểm.
Phụ cấp thâm niên, phụ cấp khu vực, phụ cấp lưu động, phụ cấp thu hút và các phụ cấp có tính chất tương tự.
Đối chiếu quy định nêu trên, trường hợp của ông có mức lương phụ cấp.
Lương ghi trong hợp đồng lao động là 8 triệu đồng một tháng.
Thì thực hiện đóng bảo hiểm xã hội theo mức 8 triệu đồng.
Không đóng bảo hiểm xã hội theo mức lương tối thiểu vùng.
Đã nhận được nhiều đơn thư.
Của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội.
Giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Trong tuần qua, Ban bạn đọc báo Nhân dân, chương trình Hộp thư truyền hình.
Đã nhận được 17 công văn trả lời của các cơ quan như Chi cục thi hành án dân sự huyện Mê Linh, Hà Nội.
Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân, Hà Nội, Ủy ban Nhân dân xã Văn Khê, Mê Linh, Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội, Chi cục huyện Mê Linh, Hà Nội, Thanh tra Bộ Xây dựng.
Thanh tra Bộ Tư pháp và nhiều đơn vị tổ chức khác.
Trong đó gồm có 7 đơn thư về lĩnh vực nội chính, 14 đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội, đáng chú ý, bạn đọc Lê Văn Điệp ở Tây Ninh, Vũ Đình Bát.
Trương Thị Kim Hoa ở Hà Nội, Phạm Thị Hà ở Tuyên Quang có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Bạn đọc Lê Vĩnh Dũng tại xã Thụy Lâm, huyện Đông Anh, Hà Nội có đơn thư về lĩnh vực oan sai.
Bạn đọc Nguyễn Thị Sáng, Nguyễn Hoàng Vũ, Dư Thị Nhân ở Hà Nội, Bùi Thị Thục ở Hưng Yên.
Lâm Thị Dung ở Con Tum, Nguyễn Thị Cấp ở Điện Biên, Đào Thị Hòa ở Bình Thuận, nhân dân thôn Bắc Lãm 8.
Phường Phú Lương, Hà Đông, Hà Nội có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Bạn đọc Phạm Thị Lịch, Lê An Khánh ở Hà Nội, Đỗ Thị Miệt ở Thái Bình, Hoàng Phi Liêm ở Đắk Nông.
Có đơn thư về an sinh xã hội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail com và bạn đọc ng a nhân dân org vn.
Ô nhiễm nguồn nước ngày càng tăng cả về mức độ quy mô, nhiều nơi có nước nhưng không thể sử dụng do nguồn nước bị ô nhiễm.
Nguồn nước mặt ở hầu hết các khu vực đô thị, khu công nghiệp, làng nghề, một số nơi tình trạng ô nhiễm đã ở mức nghiêm trọng.
Như lưu vực sông Nhuệ Đáy, sông Cầu và sông Đồng Nai ở Sài Gòn.
Tuy vậy, ở một số nơi người dân vẫn vô tư sử dụng hóa chất, thậm chí là thuốc diệt cỏ một cách bừa bãi, khiến cho mức độ ô nhiễm nguồn nước ngày càng trở nên nặng nề hơn.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, nguồn tài nguyên nước và việc quản lý, khai thác tài nguyên nước đã và đang phải chịu nhiều sức ép lớn và đối mặt với một số vấn đề khó khăn, thách thức lớn.
Cụ thể là nhu cầu về nước gia tăng, phục vụ cho các mục đích phát triển kinh tế xã hội, trong khi nguồn nước đang tiếp tục bị suy giảm về số lượng và chất lượng.
Một số lưu vực sông đã bị khai thác quá mức, đặc biệt là trong mùa khô.
Trên bình diện vĩ mô là như thế, còn cụ thể ở một số địa phương thì nguồn nước sạch dành cho sinh hoạt cũng đang đứng trước nguy cơ ô nhiễm nặng.
Đây là xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà, Hải Dương.
Tại đây mặc dù đã có nhà máy nước Thanh Thủy hoạt động từ nhiều năm trước, nhưng hầu như nước sinh hoạt ở đây đều không thể dùng được vì không đảm bảo chất lượng.
Những năm gần đây, hàng trăm hộ dân thôn Lại Xá, xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đang phải sử dụng nguồn nước chứa rất nhiều bùn.
Sau một thời gian xả nước của nhà máy vào chậu, dưới đáy chậu chứa toàn bùn, không thể sử dụng làm nước ăn được.
Người dân cũng như chính quyền xã đã kiến nghị nhiều lần, nhưng đến nay họ vẫn đang tiếp tục phải sử dụng nguồn nước không đảm bảo chất lượng này. Thực sự mà nói nguồn nước ở đây thì.
Nếu như mà nói về sử dụng thì gia đình nhà không sử dụng cái nguồn nước này trong sinh hoạt ăn uống mà chỉ sử dụng trong rửa ráy tắm giặt thôi.
Tức là cái nhà máy nước sạch của xã Anh Thủy ấy thì thực tại chúng tôi sử dụng là nếu mà bơm trên bồn thì là ngưng đọng ở bờ dưới đáy bùn là toàn bùn thôi.
Và đại khái là bơm vào chậu thau cứ để ngưng đọng sau là nó đã có cái màu ở đáy chậu thau rồi.
Thế cái nước này chính là chúng tôi chỉ là rửa ráy và tắm.
Chứ còn ăn là không thể ăn được.
Trên thực tế, nhà máy nước Thanh Thủy đã được xây dựng và đưa vào hoạt động để phục vụ cho nhu cầu nước sạch của người dân trong khu vực cách đây đã 6 năm.
Theo đại diện của nhà máy, thời gian đầu nhà máy khai thác từ nguồn nước ngầm qua xử lý rồi bán cho người dân.
Tuy nhiên gần đây, nhà máy đã lấy nước mặt từ hệ thống kênh nội đồng của xã để làm nguồn nước chính cung cấp đầu ra.
Đây có lẽ là nguyên nhân của việc nước sạch mà không sạch ở địa phương này.
Đầu tiên dự án nhà máy nước sạch Thanh Thủy về thì cũng mong mỏi cho bà con được dùng cái nguồn nước sạch hợp vệ sinh.
Thì chủ trương bên mình là lấy giếng ngầm, nhưng do cái nồng độ khoáng nó cao quá, bên mình không khai thác nước ngầm và chuyển về sử dụng nước mặt.
Thì thực hiện theo đúng chủ trương của Ủy ban tỉnh là những nhà máy lấy nước sông Nội Đồng sẽ phải chuyển nguồn nước, thì bên mình cũng đã sang bên nước Thanh Sơn.
Chỗ công ty một thành viên nước sạch Thanh Sơn để hai bên hợp tác là bên mình sẽ là điểm trung chuyển.
Theo đúng chỉ đạo của Ủy ban tỉnh. Thế đến nay thì căn cứ vào cái việc nó thì nhân dân có kiến nghị thì và ý kiến chỉ đạo của Ủy ban tỉnh thì chúng tôi đã liên hệ và giám đốc nhà máy nước đã đồng ý cho lắp đặt. Thế và anh Sùng, giám đốc nhà nước của sông Đà đây cũng đã hợp tác và tất cả cơ quan chúng tôi đều có văn bản làm và được sự thống nhất của xin ý kiến các hộ dân đi qua đường ống để chuyển về đây.
Câu chuyện của Thanh Thủy Hải Dương chỉ là một trong những ví dụ về nguồn nước đã không còn đảm bảo để xử lý thành nước sạch cung cấp cho người dân.
Còn mặt khác, lối sống cũng như việc sử dụng hóa chất bừa bãi của chính người nông dân lại là một phần nguyên nhân không nhỏ khiến cho nguồn nước bị nhiễm độc.
Mà câu chuyện sau đây tại Bắc Kạn là một minh chứng rõ nét nhất.
Nhiều tháng nay, hơn 40 hộ dân ở thôn Nà Đúc 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể đã không thể sử dụng nguồn nước sinh hoạt bấy lâu nay bởi nguồn nước này đã bị ảnh hưởng bởi thuốc diệt cỏ.
Vào năm 2002, thôn Nà Đúc 1, xã Địa Linh đã được huyện Ba Bể đầu tư công trình nước sạch.
Do quản lý tốt, sau hơn 15 năm, công trình này hoạt động vẫn hiệu quả.
Những bể chứa nước ở đây vẫn tràn và chảy đều như thế này.
Tuy nhiên, gần đây không hộ dân nào ở Nà Đúc 1 còn dám sử dụng nguồn nước này để ăn uống.
Do lo ngại về độc tố của thuốc diệt cỏ.
Câu chuyện bắt đầu từ tháng 4 năm 2017 khi một hộ dân đầu tư trang trại đã phun thuốc diệt cỏ ngay phía đầu nguồn của công trình nước sạch.
Dù chưa có những thiệt hại về người hay gia súc, tuy nhiên người dân thôn Nà Đúc 1 vẫn không dám sử dụng nguồn nước.
Theo đại diện Ủy ban xã Địa Linh, hậu quả gây ra do thuốc diệt cỏ địa phương là thực tế.
tuy nhiên đã một năm trước thôn nà đúc một đã bị ảnh hưởng bởi thuốc diệt cỏ
Xã vẫn đang thống nhất những giải pháp giải quyết giữa gia đình phun thuốc và các hộ dân trong khu vực này.
Qua kiểm tra bước đầu thì cũng được cấp có thẩm quyền để mà xác định nguồn nước thì đi thử thử cái mẫu nước.
Quán cũng có tỷ lệ của chất bảo vệ thực vật.
Xã cũng khuyến cáo là tất cả các thôn này cũng nên hạn chế và sử dụng thuốc bảo vệ thực vật để tránh ảnh hưởng đến đời sống người dân.
Có nhiều loại thuốc diệt cỏ khác nhau, tuy nhiên phần lớn loại thuốc diệt cỏ trên thị trường hiện nay có chứa glyphosate với thành phần chính là chất glyphosate đã được Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo về khả năng gây ung thư, dị tật bẩm sinh, bệnh đường tiêu hóa hay tổn thương thần kinh.
Một năm nay, nhiều hộ dân ở Nà Đúc 1 vẫn chưa biết thuốc diệt cỏ được phun ở đầu nguồn nước có mức độ độc hại như thế nào, nhưng cả thôn đang rất bức xúc, lo lắng, không an tâm trong cuộc sống.
Năm vừa rồi cứ gần Tết thì bà con.
Thấy lo lắng về sức khỏe nhiều quá thì ồ ạt đi kiểm tra sức khỏe. Dân thì bây giờ từ đấy là không dám dùng nữa.
Như vậy, nguy cơ ô nhiễm nguồn nước đang ngày trở nên gần hơn bao giờ hết. Nguyên nhân chính thì có rất nhiều, từ chính việc sử dụng hóa chất của người dân cho đến khai thác bừa bãi nguồn nước ngầm.
Để tăng cường quản trị nguồn tài nguyên nước, ngoài các giải pháp vĩ mô như thực hiện các giải pháp quản lý toàn diện cho đến bảo vệ nguồn tài nguyên nước.
Thì thiết thực nhất vẫn là tăng cường tuyên truyền đến từng người dân về việc hạn chế sử dụng hóa chất độc hại gây ô nhiễm nguồn nước.